Tin vào lời mời chào của nhân viên bưu điện xã, nhiều hộ dân ở xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Đã mang số tiền tiết kiệm được bấy lâu nay đi gửi lấy lãi.
Nhưng đến khi rút tiền thì mới tá hỏa phát hiện số tiền của mình đã không còn.
Hàng chục hộ nghèo có nguy cơ mất trắng số tiền đã tích góp.
Từ đầu năm nay, nhiều hộ dân ở xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm được Dương Thị Liên là nhân viên điểm biêu điện văn hóa xã Bằng Thành.
Gợi ý gửi tiền tiết kiệm biêu điện với lãi suất hấp dẫn.
Tin lời, nhiều người ở xã Bằng Thành đã giao tiền trực tiếp cho người này.
Nhưng đến gần đây, khi đến hẹn rút tiền thì người dân nhận được thông báo là không thực hiện được.
Khi đó những người đã đưa tiền cho Liên mới phát hiện ra số tiền mình gửi đã bị rút hết.
Ngày 28 tháng 5 dương, tôi cầm tiền sang đưa cho cô Liên gửi tiết kiệm.
Tôi nói với cô Liên bảo là cái của chị là làm.
Sổ gửi cho chị là một tháng, số tiền của chị là gửi 30 triệu.
Và đến hôm 25 tháng 6 là đã rút số tiền của tôi ra là 30 triệu kia rồi.
Nhưng mà chưa được sự ủy quyền của tôi.
Mà sao cô Liên lại lấy vào bưu điện rút được số tiền của tôi ra?
Theo thống kê, đến nay có 28 hộ dân ở xã Bằng Thành đã đưa tiền cho Dương Thị Liên.
Người gửi nhiều là 100 triệu, còn lại mỗi hộ gửi từ 20 đến 50 triệu đồng.
Tổng số tiền là hơn.
800 triệu đồng.
Hiện nay Liên chưa trả lại tiền và đang bị công an điều tra.
Nó lấy cái danh nghĩa đứng trên cái ngân hàng Liên Việt để mà huy động vốn của bà con.
Bà con cũng nhẹ dạ cả tin là cũng tập trung vào.
Nghe thấy bà con cũng tụ tập tại điểm bưu điện văn hóa xã là chúng tôi mới thăm hỏi.
Thì mới biết là cái tình hình này và cũng cùng với công an là đã trực tiếp là vào cuộc để cái xử lý cái vụ việc.
Lãnh đạo Bưu điện tỉnh Bắc Kạn cho biết vụ việc này có dấu hiệu lợi dụng tín nhiệm để lừa đảo.
Vì theo quy định của ngành, nhân viên điểm biêu điện văn hóa xã không có chức năng thu tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đang điều tra làm rõ vụ việc.